Trẻ em. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã số 03 ngày 25 tháng 5 năm 2016 đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ về tội chứa mại dâm.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 8 tháng 9 năm 2022 đối với đối tượng Nguyễn Chí Vụ.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Phụng Châu, huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã số 05 ngày 17 tháng 5 năm 2016 của Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những.
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.